Tại Quảng Trị, do mưa lớn trên diện rộng, nhiều tuyến đường khu vực miền núi trong tỉnh bị sạt lở nghiêm trọng, gây khó khăn ách tắc trong việc đi lại của người dân.
Tại km 5+700 tỉnh lộ 588A, tuyến đường lưu thông giữa xã Mò Ó vào các xã Triệu Nguyên, Ba Lòng, Hải Phúc, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị.
Mưa lớn đã làm sạt lở toa ly dương hơn 1.000 mét khối đất đá, làm ách tắc giao thông trên tuyến nhiều giờ liền.
Trên tuyến đường 588A này có hơn 10 đoạn bị sạt lở. Đây là tuyến đường độc đạo nên công ty cổ phần quản lý và giao thông Quảng Trị đã điều động nhân lực và xe máy nhanh chóng khắc phục sự cố để người dân có thể lưu thông an toàn.
Đây là một điểm sạt lở lớn nhất trong cái đoạn qua đèo của đường tuyến 588A này. Thì với cái thời tiết như thế, bọn tôi sẽ túc trực máy và nhân lực sẽ bằng bất cứ mọi giá là thông xe trong thời gian sớm nhất.
Trong thời gian mưa lũ vừa qua.
Nhiều tuyến đường đi qua địa bàn huyện miền núi Đắk Rông bị hư hỏng nặng, đặc biệt là tuyến đường 15D đi cửa khẩu quốc tế La Hay, gần 3.000 mét khối đất đá sạt lở lấp 55 vị trí tại rãnh dọc mặt đường.
Sạt lở hai vị trí ta luy âm rất nghiêm trọng, các điểm sạt lở đã gây mất an toàn giao thông cho người dân mỗi khi lưu thông qua các tuyến đường này.